Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 75 năm chiến thắng cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Bộ Quốc phòng Liên bang Nga đã tiến hành xây dựng và chuẩn bị khánh thành nhà thờ chiến thắng.
Và con đường tưởng niệm trong khuôn viên bảo tàng Kubinka ở ngoại ô thủ đô Moscow.
Nhân dịp này, Bộ Quốc phòng Nga cũng vinh danh 7 chiến sĩ Việt Nam từng tham gia Hồng quân Liên Xô.
Chiến đấu chống phát xít Đức trong cơ sở dữ liệu trên con đường tưởng niệm.
Nhận lời mời của Bộ Quốc phòng Liên bang Nga, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam tại Liên bang Nga đã tới thăm công trình nhà thờ Chiến thắng.
Và con đường tưởng niệm. Tại đây, dòng chữ ghi danh các liệt sĩ Việt Nam đã hy sinh trong cuộc chiến tranh.
Vệ quốc vĩ đại, góp phần chặn đứng thảm họa phát xít. Đó là các ông Lê Phan Chăn.
Bí danh Lý Phú San, Đinh Trường Long, bí danh Lý Văn Minh, Vương Thúc Thoại, bí danh Lý Thúc Chất.
Vương Thúc Liên, Hoàng Thế Tư, bí danh Lý Anh Tạo, Nguyễn Sinh Thân, bí danh Lý Nam Thanh.
Ngô Trí Thông bí danh Lý Trí Thông. Chúng tôi rất là tự hào về cái chiến công của các chiến sĩ Cộng sản Việt Nam và cùng với Hồng quân Liên Xô thì đã bảo vệ được thủ đô Moscow, và từng bước là Hồng quân Liên Xô đã chiến thắng phát xít Đức, và đấy là cái tình đoàn kết quốc tế vô sản của chúng ta, tình bạn chiến đấu giữa nhân.
75 năm đã trôi qua, nhưng với việc được vinh danh trên con đường tưởng niệm.
Những đóng góp xương máu của các chiến sĩ Việt Nam chiến đấu trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Trong nỗ lực chống chủ nghĩa phát xít sẽ mãi được ghi nhớ và đây cũng là một minh chứng rõ nét nhất.
Về tình đoàn kết hữu nghị lâu dài giữa nhân dân hai nước Việt Nam Liên bang Nga.